Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới năm 2017, vừa qua tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ phát động tháng hành động vì môi trường với.
Chủ đề Sống hài hòa với thiên nhiên, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự và phát biểu tại buổi lễ. Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện.
Nhân đã lưu ý các bộ ngành địa phương phải kiểm soát chặt chẽ việc thực hiện bảo vệ môi.
Trường trong kêu gọi thu hút các dự án đầu tư, thực hiện chính sách thu hút đầu tư đối với những.
Ngành lĩnh vực ít gây ô nhiễm môi trường, sử dụng công nghệ sản xuất tiên tiến hiện đại.
Thân thiện với môi trường. Bên cạnh đó, cần phát huy hiệu quả vai trò, sự tham gia của các tổ chức chính.
Xã hội, cộng đồng, quần chúng nhân dân, từ hoạch định chính sách, giám sát thực thi chính sách pháp.
Luật, huy động nguồn lực đầu tư cho bảo vệ môi trường, đồng thời cần nhanh chóng bổ sung hoàn.
Thiện hệ thống chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Tháng hành động vì môi trường kêu gọi việc phát huy sức mạnh đoàn kết, có những hành động cụ thể.
Tích cực nhằm đổi mới tư duy, nhận thức để bảo vệ môi trường, trong đó tập trung vào một số hoạt.
Động trọng tâm.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tài nguyên và Môi trường sẽ triển khai đồng loạt các nhiệm vụ trọng.
Tâm gồm xây dựng và ban hành nghị định sửa đổi.
Bổ sung nghị định hướng dẫn luật bảo vệ môi trường năm 2014 nhằm khắc phục những tồn tại.
Nhất là quy định về công cụ, biện pháp quản lý nhà nước, biện pháp kỹ thuật kiểm soát.
Giám sát hoạt động xả thải của doanh nghiệp, xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường.
Nghiêm trọng, đảm bảo sau năm 2020 không phát sinh cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Tại lễ phát động, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã trao tặng giải thưởng Môi trường Việt Nam cho.
Các tổ chức, nhóm cộng đồng, cá nhân có thành tích trong lĩnh vực môi trường năm 2017.